Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, hôm nay Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra vụ nam thanh niên cầm hung khí xông vào cửa hàng bán mắt kính.
Trên địa bàn xã Vĩnh Lộc A khiến cho hai người bị thương.
Khoảng 21 h ngày 11 tháng 11, một nam thanh niên cầm hung khí bất ngờ.
Từ ngoài đường xông vào cửa hàng bán mắt kính nằm tại góc đường Nữ Dân Công.
Quách Điêu, xã Vĩnh Lộc A. Tại đây nam thanh niên xảy ra xô xát.
Với người đàn ông trong cửa hàng. Hậu quả một người gục trên nền nhà.
Người còn lại cũng bị thương. Lực lượng chức năng sau đó có mặt đưa hai người đi cấp cứu.
Và làm việc với những người liên quan, trích xuất dữ liệu camera để điều tra làm rõ vụ việc.